Phát biểu tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên về tình hình hoạt động công tác đối ngoại.
Được tổ chức vào sáng nay, đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương đã ghi nhận kết quả công tác đối ngoại của tỉnh Điện Biên thời gian qua.
Đồng chí nhấn mạnh vị trí đặc biệt quan trọng của Điện Biên trong bảo đảm an ninh quốc phòng.
Phát triển kinh tế xã hội ở Tây Bắc, đồng thời đề nghị trong thời gian tới Điện Biên cần quan tâm.
Đến hợp tác kinh tế, triển khai hoạt động đối ngoại thực chất hiệu quả.
Trong đó xác định kinh tế đối ngoại là chủ chốt, song vẫn giữ vững môi trường cục diện hữu nghị.
Trong hoạt động đối ngoại với Lào, cần chú trọng yếu tố tin cậy về chính trị.
Chú trọng tăng cường giao lưu nhân dân, giao lưu văn hóa, lồng ghép với các hoạt động kỷ niệm chính trị.
Văn hóa, du lịch, các chương trình giảng dạy, mở rộng không gian hợp tác với các đối tác như Nhật Bản, Liên minh châu Âu EU.